Thưa quý vị và các bạn, tiếp theo sau 166 cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Bộ Công an chi viện cho Bắc Giang để chống dịch. Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Bắc Ninh.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ ra quân.
Tiếp tục tăng cường cán bộ, chiến sĩ, học viên về hỗ trợ công an tỉnh Bắc Ninh đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự giao nhiệm vụ và động viên các cán bộ chiến sĩ và học viên.
Học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân và 100 cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tham gia nhiệm vụ tại tỉnh Bắc Ninh.
Được phân công phối hợp cùng các đơn vị của công an tỉnh tham gia công tác phòng chống dịch.
Tổ chức các tổ tuần tra, chốt kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn trọng điểm.
Trước đó, toàn bộ số cán bộ, chiến sĩ, học viên này đều được tham gia tập huấn về công tác phòng chống dịch COVID-19. Tôi nhận thấy rằng bản thân là một chiến sĩ công an nhân dân, ý thức được trách nhiệm của mình là sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến, nên khi đến công an tỉnh.
Thì chúng tôi sẽ quyết tâm rất cao để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà được lãnh đạo Bộ Công an và Ban Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân giao phó. Chúng tôi cũng nhận được cái ý kiến chỉ đạo lãnh đạo Bộ Công an, trong đó có các hoạt động để quán triệt đến các em.
Thứ nhất là các kiến thức cơ bản về phòng chống dịch.
Cái thứ hai, những công việc liên quan đến an ninh trật tự tại địa phương.
Cái thứ ba là quan hệ phối hợp với công an địa phương, chia sẻ với nhân dân địa phương trong công tác phòng chống dịch như thế nào để có hiệu quả.
Và làm thế nào để truy vết trong tác phòng chống dịch để hỗ trợ địa phương ngăn chặn hạn chế việc lây lan.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt.
Ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương ý thức trách nhiệm.
Lòng quyết tâm, không quản ngại khó khăn gian khổ của các cán bộ, chiến sĩ, học viên đã tự nguyện xung phong tăng cường chi viện cho tiền tuyến.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, hiện nay lực lượng công an nhân dân tại các địa phương đang căng mình trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, vừa đảm đương các nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trong khi đó, quân số mỏng, cán bộ chiến sĩ phải làm việc ngày đêm với cường độ cao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các thành viên của đoàn công tác tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch khi làm nhiệm vụ tại địa phương.
Chấp hành nghiêm điều lệnh, giữ gìn lễ tiết, tác phong, phát huy tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Xây dựng tình đoàn kết quân dân, chung tay đẩy lùi dịch bệnh và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.

xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân
Sau buổi lễ phát động, đoàn xe chở gần 400 cán bộ chiến sĩ học viên đã xuất quân lên đường đi Bắc Ninh để làm nhiệm vụ.
Trước đó, thực hiện phương châm chống dịch như chống giặc, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường gần 500 cán bộ chiến sĩ cho Công an tỉnh Bắc Giang.
Tham gia công tác phòng chống dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Ngày 27 tháng 5, 166 y bác sĩ Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Cũng đã ra quân tri viện, tham gia quản lý, vận hành bệnh viện giã chiến số 2 tại tỉnh Bắc Giang.